Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng.
Về hành vi tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11 năm 2022, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô 5 chỗ đi từ hướng Cao Bằng Lạng Sơn có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe và tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trên xe ô tô có 6 người, trong đó có hai người Việt Nam là Nông Văn Tùng, trú tại Lạng Sơn, Trịnh Văn Thắng, trú tại Hà Nội.
Và 4 công dân người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận được một người đàn ông thuê đón 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép với giá 4 triệu đồng.
Thắng thuê Tùng là lái xe taxi tới địa điểm đón 4 công dân trên với giá 3 triệu đồng.
Khi đang trên đường về xã Chi Lăng, huyện Tràng Định thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện.